Đến khoảng 20 giờ tối qua ngày 28 tháng 6, sau khi đám cháy rừng ở gần hành lang đường dây 500 kV.
Tại khu vực thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cơ bản được khống chế.
Các đơn vị truyền tải điện đã khẩn trương kiểm tra 4 khoảng cột là từ 1526 đến 1529.
Với hơn 1 km đường dây 500 kV đoạn Đà Nẵng Hà Tĩnh bị sự cố.
Và qua kiểm tra cho thấy là đoạn đường dây này thì vẫn đủ điều kiện để tiếp tục vận hành an toàn.
Và đường dây đã được đóng điện trở lại vào lúc 21 giờ.
Theo thông tin mới nhất từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam, đến 23 h 58 phút ngày 28 tháng 6 năm 2000.
Toàn bộ các phụ tải ở cả miền Bắc và miền Trung đã được khôi phục cung cấp điện hoàn toàn.
Tuy nhiên, trước tình hình diễn biến thời tiết nắng nóng.
Cũng như tình trạng lưới điện có phần nào bị ảnh hưởng từ các vụ cháy.
Evn đang cố gắng cung cấp điện, bảo đảm vận hành an toàn hệ thống điện quốc gia.
Cung cấp cho người dân và các đơn vị trong thời.
Điểm cao điểm nắng nóng, EVN cảnh báo thời tiết tiếp tục nắng nóng.
Nước về các hồ thủy điện thấp, tình hình thiếu than và khí vẫn nghiêm trọng.
Lượng điện dự trữ sắp cạn kiệt, vì vậy việc cung cấp điện trong thời gian tới vẫn còn tiếp tục khó khăn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã có báo cáo Thủ tướng Chính phủ kiến nghị Tập đoàn Công nghiệp Than.
Khoáng sản Việt Nam đảm bảo cung cấp đủ than cho các nhà máy nhiệt điện than.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam ưu tiên nguồn khí cho sản xuất điện.